Thưa quý vị và các bạn, như vậy là chỉ còn hơn nửa tháng nữa sẽ đến Tết Nguyên đán 2024.
Không những người dân trong nước đang dục dịch để về quê đón Tết.
Mà cả các kiều bào ở nước ngoài cũng đang chuẩn bị về nước để đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thế nhưng trước những diễn biến phức tạp của dịch, kiều bào về đón Tết tại thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị những gì?
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo đó, các kiều bào về tp Hcm đón Tết Nhâm Dần 2022 phải thực hiện quy trình kiểm soát dịch COVID-19.
Gồm 5 bước đã được Ủy ban nhân dân thành phố ban hành.
Đối với hành khách chuẩn bị đến tp hcm, bao gồm các kiều bào, ngành y tế tạm chia thành hai giai đoạn.
Cụ thể, trước nhập cảnh, bà con cần có xét nghiệm pcr âm tính trong 72 giờ.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi, được cơ quan thẩm quyền của nước sở tại xác nhận.
Đồng thời, hành khách phải khai báo y tế, khai báo về việc tiêm vaccine, không áp dụng đối với trẻ em từ 12 tuổi trở xuống.
Người từng là F cần có giấy xác nhận khỏi bệnh.
Khi nhập cảnh vào tp hcm, bà con phải thực hiện theo quy trình 5 bước Ủy ban dân thành phố đã ban hành.
Bước 1, vừa đáp xuống sân bay, bà con phải tạo mã QR cá nhân bằng cách cài đặt ứng dụng PC Covid.
Bước 2, người nhập cảnh sẽ được xét nghiệm nhanh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Nếu test nhanh dương tính, hành khách sẽ phải làm xét nghiệm PCR khẳng định và chuyển về bệnh viện dã chiến số 12 giải trình tự gen.
Bước 3, đối với trường hợp test nhanh âm tính, bà con được hướng dẫn rời sân bay về nơi cư trú đã đăng ký trước.
Trong quá trình di chuyển, bà con không được dừng dọc đường, bảo đảm 5K.
Bước 4, khi bà con đã về nơi cư trú, địa phương tiếp tục giám sát, theo dõi sức khỏe và việc tuân thủ các quy định phòng dịch.
Theo ông Nguyễn Hữu Hưng, có hai trường hợp với hành khách khi về địa phương đã tiêm đủ liều, phải theo dõi sức khỏe tại nhà 3 ngày.
Với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine cần cách ly tại nhà 7 ngày.
Bước 5, nhân viên y tế địa phương tới lấy mẫu xét nghiệm PCR cho người nhập cảnh vào ngày cách ly thứ ba hoặc thứ bảy tùy theo đối tượng như trên.
Nếu âm tính, người nhập cảnh tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà cho đủ 14 ngày.
Nếu dương tính sẽ được đưa đến điều trị tại bệnh viện giã chiến số 12.
Nếu vì lý do gì đó mà y tế địa phương mặc dù đã tiếp nhận thông tin nhưng chậm tiếp cận.
Thì quý bà con, quý hành khách nên chủ động liên hệ với trạm y tế để các trạm này phải biết và hỗ trợ.